Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, tại cuộc họp vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội.
Thông tin trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một trường hợp nhiễm covid 19 nữa.
Bệnh nhân là một nữ tiếp viên 30 tuổi của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Phục vụ trên chuyến bay từ London, Anh về Hà Nội vào lúc 5 giờ sáng ngày 9 tháng 3.
Đến ngày 11 tháng 3, tiếp viên này được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 2.
Đến ngày 12 tháng 3, kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân này nhiễm COVID-19.
Như vậy là Hà Nội hiện đã huy động nhiều đơn vị điều tra các trường hợp có liên quan.
Để tiến hành các biện pháp đề phòng.
Trước đó thì Hà Nội đã ghi nhận 5 ca dương tính COVID-19, bao gồm bệnh nhân số 17.
Bệnh nhân số 19, bệnh nhân số 20 là bệnh nhân tiếp xúc với bệnh nhân số 17.
Bệnh nhân số 21 ngồi trên chuyến bay VN 005.
Bệnh nhân số 39, hướng dẫn viên du lịch.
Tiếp xúc với hành khách chuyến bay VN 054 dương tính với COVID-19.
Còn tại Đà Nẵng, ngày hôm nay, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng thông tin về tình trạng sức khỏe.
Của ba bệnh nhân mắc covid mười chín đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Đối với hai du khách người Anh, bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 22 và 23 tại Việt Nam.
Hiện không ho, không sốt, không khó thở.
X quang phổi từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 3 bình thường.
kết quả xét nghiệm lần hai là bệnh nhân số mười chín
Mười tháng 3 âm tính với SARS CoV 2.
Đã lấy mẫu xét nghiệm lần 3 vào ngày 12 tháng 3 và hiện thì chưa có kết quả.
Đối với ca bệnh thứ 35, nữ nhân viên điện máy xanh, hiện không ho, không sốt, không khó thở.
X quang phổi từ ngày mười đến ngày 12 tháng 3 bình thường.
Ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm lần hai ngày 12 tháng 3 và hiện chưa có kết quả.
Ngoài ra, Sở Y tế tp Đà Nẵng cho biết kết quả xét nghiệm của 35 trường hợp.
Tiếp xúc gần với ba ca bệnh trên.
Cho kết quả âm tính với SARS CoV 2.
Trong đó số người tiếp xúc với hai bệnh nhân số 22 và 23 là 7 trường hợp.
Số người tiếp xúc với bệnh nhân số 35 là 28 trường hợp.
Và trước tình hình dịch bệnh COVID-19 xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đã có một số ca nhiễm virus COVID-19 chung nguồn lây từ bệnh nhân thứ 34.
Ubnd tỉnh Bình Thuận đã tiến hành cho cách ly trong 22 ngày.
bắt đầu từ giờ ngày mười ba tháng ba đến giờ ngày ba tháng ba

Tại hai tuyến đường có người nhiễm dịch ở thành phố Phan Thiết.
Hai tuyến đường được cách ly giao nhau là đường Hoàng Văn Thụ và Ngô Sĩ Liên.
Thuộc khu phố 2 phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Hai tuyến đường này là khu vực sinh sống của 4 trường hợp mắc COVID-19 vừa được ghi nhận.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao cho Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Phân công cơ quan, đơn vị giám sát, phòng chống dịch theo đúng quy định luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Đồng thời lập 3 chốt chặn trên hai tuyến đường này để kiểm soát và cách ly 30 hộ dân.
Lực lượng tham gia gồm công an, quân đội, nhân viên y tế và chính quyền địa phương.
Được canh gác 24 trên 24 giờ với quyết tâm ngăn chặn, dập dịch, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Xác định công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do covid 19.
Là nhiệm vụ quan trọng và cấp thiết hiện nay.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo các đơn vị nắm chắc tình hình.
Tổ chức và triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trung bình mỗi ngày, bộ phận cấp chứng minh nhân dân của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an tỉnh, tiếp xúc với hàng chục người dân đến làm việc.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ đơn vị đã triển khai các biện pháp.
Phòng dịch như đo nhiệt độ, cấp khẩu trang, hướng dẫn người dân rửa tay bằng dung dịch để đảm bảo an toàn trước khi vào làm việc.
Các cán bộ đây làm việc rất là nhiệt tình và những cái việc này là nên làm như thế để khỏi bệnh, khỏi lây lan ra cộng đồng.
Và mọi người nên có ý thức khi đi ra ngoài là phải đeo khẩu trang, đi đến chỗ đông người cũng thế.
Với tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc.
Công an các đơn vị địa phương đã nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong cán bộ chiến sĩ công an và người dân như cấp khẩu trang, thuốc, dung dịch rửa tay.
Cử cán bộ phun thuốc phòng dịch tại trụ sở làm việc, tuyên truyền tác hại hậu quả và nguy cơ bùng phát khi lây lan dịch bệnh.
Thực hiện tốt các khuyến cáo hướng dẫn của cơ quan chức năng, người dân trong phòng chống dịch bệnh.
Các hoạt động trên thì của phòng chi đoàn phòng an ninh đối ngoại nhằm hưởng ứng.
Việc phòng chống dịch Covid trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đồng thời thì giúp nhân dân khi đến đây làm thủ tục thì nhận thức rõ được cái nguy hiểm của cái dịch bệnh.
Đồng thời có các biện pháp phòng chống cho bản thân, gia đình và cộng đồng trong thời gian tới đây.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo các đơn vị chức năng và công an các địa phương.
Kịp thời xác minh điều tra và xử lý nghiêm các trường hợp thông tin không đúng sự thật liên quan đến dịch COVID-19.
Gây hoang mang trong dư luận trên mạng xã hội.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện 7 vụ việc.
Xử phạt số tiền 47 triệu 500 nghìn đồng và nhắc nhở yêu cầu cam kết không đăng tải thông tin.
Chưa được kiểm chứng về dịch COVID-19 lên mạng xã hội Zalo hay Facebook.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục chủ động triển khai các giải pháp hữu hiệu.
Để chung tay ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Vâng ạ, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Thì thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục cho học sinh, học viên được nghỉ học.
Tại Hà Nội, tất cả học sinh các cấp từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Và các trường dạy nghề nghỉ đến hết ngày 29 tháng 3 năm 2020.
Riêng học sinh trung học phổ thông nghỉ từ ngày 16 tháng 3 đến hết ngày 22 tháng 3 năm 2020.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho phép học sinh, học viên các.
Sở giáo dục trên địa bàn thành phố tiếp tục nghỉ học đến hết ngày năm tháng 4.